Tại Phú Yên, người dân lại phát hiện xác một con bò lai chỉ còn phần đầu, đuôi và phần bụng trên một ngọn đồi thuộc Buôn Ly, xã Ea Trol, huyện miền núi Sông Hinh.
Qua kiểm tra, chính quyền địa phương xác định con bò chết đã 4 năm tuổi, đang mang thai là gia đình của ông Y Tờ Lóa ở Buôn Ly và là con to nhất trong chuồng có 5 con.
Vị trí bò bị xẻ thịt cách nhà ông Y Tờ Lóa gần 500 mét.
Kẻ trộm dùng búa đập vào đầu bò rồi xẻ thịt và chỉ lấy bốn đùi mang đi.
Bò có giá trị khoảng 20 triệu đồng là tài sản lớn nhất được gia đình ông Y Tờ Lóa mua cách đây hơn một năm bằng tiền cho vay hộ nghèo của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Đây là vụ trộm bò thứ 6 xảy ra trên huyện miền núi Sông Hinh và tất cả đều xảy ra vào ban đêm hay mờ sáng.
Trước đó trong tháng 6 vừa qua, tại hai huyện miền núi Sơn Hòa và Sông Hinh liên tục xảy ra trộm bò bằng hình thức tương tự.
Nhưng đến nay, các cơ quan chức năng vẫn chưa tìm ra thủ phạm, khiến người dân hoang mang lo lắng.